Tiếp tục loạt phóng sự phản ánh về thực trạng tận diệt giun đất tại Cao Phong, Hòa Bình mà chúng tôi đã chuyển tới quý vị và các bạn trong các chương trình trước.
Việc tận diệt giun đất đem bán cho thương lái có thể đem lại cái lợi trước mắt, thế nhưng hậu quả để lại với môi trường thì vô cùng nặng nề.
Thưa quý vị, đây là một bộ đồ nghề kích giun bao gồm có bộ phát, bình ắc quy và dây dẫn.
Dây này thì sẽ có hai cọc để cắm xuống đất.
Và việc mà những người kích giun cần làm chỉ là cắm hai chiếc cọc này xuống, đấu nối ba cái thiết bị này với nhau và ngồi chờ giun ngoi lên thôi.
Một người một ngày thì có thể bắt được từ 10 đến 12 kg giun.
Và để cho việc bắt giun an toàn hơn với những thiết bị điện này thì có một chiếc điều khiển từ xa được sáng chế ra.
Thiết bị này ghi công suất lên đến 888.000 W.
Khi kích hoạt sử dụng thì hầu hết mọi loại giun.
Đều ngoi lên mặt đất.
Thực tiễn cho thấy sau khi những diện tích đất bị kích trộm để bắt giun.
Thì cây trồng, kể cả cây cọ trên diện tích đó đều bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là rễ tơ của cây cam và ngay cả ấu trùng của các loài sinh vật.
Về cái kích điện ở dưới đất thì cái xung điện là một cái dòng xung điện rất là lớn.
Họ dùng đến cái xung điện nó có thể lên đến vài nghìn vôn.
Giai đoạn mà sau khi mưa thì là cái lúc mà bộ rễ của nó, rễ tơ đang phát triển.
Thì các cái rễ tơ thì bị thui, bị cháy hết các rễ tơ.
Và cây cam thì sau khoảng một tuần thì sẽ thấy là biểu hiện là nó bị vàng lá này.
Sau đó thì lá bị xoắn xoắn đọt này.
Và bắt đầu là có cái hiện tượng mà quả có hiện tượng rụng và trụt quả.
Về mặt khoa học thì rõ ràng chúng ta sẽ phải có những cái thực nghiệm để chứng minh điều đó.
Nhưng về cơ sở thực tế thì thấy rằng là khi đổ một cái lượng hóa chất.
Hóa chất đây có thể là.
Nước vôi hay nước xà phòng thôi.
Đặc biệt là việc dùng kích điện với một cái cường độ dòng điện nó hiệu điện thế nó cao như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến cái hệ vi sinh vật ở trong đất.
Thậm chí là đến những cái rễ cây.
Bởi vì những cái rễ cây nó cũng là cái thực thể sống.
Thì chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng.
Song song với những hậu quả để lại cho đất nông nghiệp.
Thì vấn nạn này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Khi mâu thuẫn giữa những người trồng cam với những đối tượng kích trộm giun đất ngày càng gia tăng.
Thậm chí từng có xe ô tô chở giun từ nguồn kích trộm bị người dân chặn lại đập phá.
Người dân sau khi bắt được những cái trường hợp liên quan kích giun.
Thì đa phần là người dân có tỏ ra bức xúc.
Bức xúc bởi vì là họ bị thiệt hại về mặt kinh tế, ảnh hưởng đến cây trồng.
Sau khi nhận được thông tin thì công an huyện đã có văn bản chỉ đạo công an các.

Là tiến hành tuyên truyền vận động người dân không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự địa phương.
Thứ hai là chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện có công văn chỉ đạo các ngành chuyên môn của huyện.
Tập trung chính vào công tác tuyên truyền, vận động người dân trên địa bàn là phải bảo vệ tài sản.
Và không để xảy ra các hiện tượng mất an ninh trật tự.
Quá trình phản ánh vấn nạn kích trộm giun đất tại huyện Cao Phong.
Nhóm phóng viên được biết hiện.
Việc xử lý cũng như ngăn chặn vấn nạn này còn rất nhiều khó khăn, dẫn đến không ít bức xúc từ người dân.
Bên cạnh đó, giải pháp trước mắt nhằm hồi sinh lại những thửa đất sau khi bị các đối tượng kích trộm giun.
Là điều mà người dân đang rất quan tâm nhằm tạo môi trường thuận lợi cho loài giun đất phát triển trở lại.
Có như vậy, cuộc sống và sinh kế lâu dài của họ mới được ổn định.
Rõ ràng là thứ nhất là phải có nguồn, là cái chuyện là có thể chuyển những cái.
Đất có trứng hoặc là có những con giun trưởng thành từ những cái nơi chưa bị.
Và quan trọng hơn thì cái con giun này thì nó vẫn sử dụng các chất hữu cơ.
Tăng cường các cái tàn dư thực vật và những loại phân hữu cơ.
Để có thể tạo cái môi trường thuận lợi hơn cho con giun đất này nó sinh sôi.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng trong những cái giải pháp mà đang đề xuất.
Để thực hiện ngoài quy trình nhân nuôi thì gồm có cả cái quy trình để bảo tồn.
Và phát huy cái tác dụng của con giun đất này trong cái điều kiện canh tác thông bình thường của người dân.
Thưa quý vị, hành vi đánh bắt giun đất bằng kích điện đã vi phạm điều cấm.
Theo quy định tại khoản 2 điều 7 Luật Bảo vệ môi trường năm 2013.
Tuy nhiên hiện nay do chưa có chế tài xử phạt hành vi sử dụng máy kích điện để bắt giun.
Nên chỉ dừng lại ở việc lập biên bản nhắc nhở.
Vì vậy mà chưa đủ sức răn đe.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh vấn đề này trong những bản tin tiếp theo.